Thưa quý vị, liên quan đến đường dây đánh bạc trực tuyến trên mạng với quy mô 1.500 tỷ đồng của trùm game bài Nguyễn Minh Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết vừa ra lệnh truy nã đối với Trần Hồng Sâm.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định về tội tổ chức đánh bạc.
Theo tài liệu điều tra, Trần Hồng Sâm tham gia đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức game bài sóc vip.
Sau đổi thành Sumvip Vua Club do Nguyễn Minh Thành cầm đầu và đã bị công an quận Nam Từ Liêm triệt phá vào đầu tháng 10 năm 2021.
Vai trò của Trần Hồng Sâm là phụ trách chuyển tiền từ thẻ nạp vào sim điện thoại rồi bán cho khách thu tiền mặt.
Ước tính số tiền giao dịch trong đường dây cờ bạc này lên đến khoảng 1.500 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã yêu cầu đối tượng truy nã Trần Hồng Sâm ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.